Vào khoảng 10 giờ 15 phút ngày 18 tháng 2 năm 2023, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi nhận được tin báo của anh Đỗ Hùng Vương, chủ quán karaoke Bảo Trân ở thị trấn Nhà Chùa, Nghĩa Hành.
Anh này trình báo với nội dung khoảng 10 giờ anh phát hiện Lê Trung Hiếu, nhân viên quán karaoke Bảo Trân ngủ ở tầng 3 quán karaoke trong tình trạng thương tích, có nhiều vết thương trên đầu và có nhiều máu trên giường.
Sau đó anh liền chở nạn nhân vào trung tâm y tế gần đó và đã tử vong.
Ngay lập tức, lực lượng công an huyện Nghĩa Hành đã xuống hiện trường để khám nghiệm.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra thu giữ.
Tại phòng ngủ của nạn nhân một khẩu súng với 9 viên đạn, 3 thanh kiếm, một côn nhị khúc.
Trên cánh cửa của phòng ngủ nạn nhân có một số dấu vết vân tay dính máu.
Qua khám nghiệm pháp y, nguyên nhân tử vong của nạn nhân do đa chấn thương, nhất là hộp sọ.
Trên đầu có nhiều vết thương, trong đó có vết thương chí mạng. Một tổ giám định khác thì đi trích xuất dữ liệu camera ở trong quán và một số nhà lân cận, kể cả các camera an ninh dọc đường.
Khoảng 3 giờ 10 phút.
Sáng ngày 18 tháng 2, có một nam giới mặc quần jean, áo trắng, bên dưới là đôi giày bata màu trắng, trên tay cầm vật màu đen đi xe máy để phía sau quán và đi cầu thang bộ để lên vào bên trong camera, không theo dõi liên tục.
Nhưng khoảng 20 phút sau, thấy người này từ trong quán karaoke trở ra.
Làm việc với chủ quán karaoke nơi phát hiện nạn nhân xấu xố thì được biết.
Nạn nhân tên là Lê Trung Hiếu, sinh năm 2000.
Hai, cư trú tại xã Long Hiệp, huyện Minh Long, làm nhân viên cho quán karaoke được 2 năm.
Chủ quán karaoke cho biết thêm, tối hôm xảy ra vụ án, khách về muộn nên hai vợ chồng chủ quán đi về nghỉ trước, còn lại hai nhân viên trong quán ở lại thu dọn thì đến sáng nay một nhân viên đã tử vong, nhân viên còn lại không biết đêm qua đi đâu.
Xem kỹ các camera trích xuất dữ liệu thì thấy có hình ảnh dù đó là rất mờ nhưng xác định có người đột nhập là một đối tượng và hướng đột nhập là cầu thang phụ của quán karaoke.
Cơ quan điều tra nhận định khả năng lớn là vụ giết người do mâu thuẫn thù tức nên dẫn tới hành vi giết người.
Cách thời điểm xảy ra án mạng một tuần, tại quán karaoke này có xảy ra một va chạm giữa nhân viên quán karaoke với khách đến hát karaoke.
Vì vậy, cơ quan điều tra cũng triệu tập khẩn cấp nam thanh niên cùng làm tại quán karaoke để tìm hiểu có hay không liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, nam thanh niên cho biết sau khi dọn dẹp xong khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Anh ta đã rời khỏi quán karaoke đến một nhà nghỉ ở cùng bạn gái tại phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Một mũi trinh sát đi xác minh thông tin trên và đã loại.
Nam thanh niên nhân viên quán ra khỏi diện nghi vấn.
Một tổ điều tra đã đi xác minh nhân thân và các mối quan hệ của nạn nhân Hiếu thấy rằng.
Nạn nhân là người có quan hệ khá phức tạp, vừa có liên quan về tình ái, vừa có quan hệ trong quá trình làm ăn.
Cũng như trong quá trình phục vụ tại quán karaoke.
Về việc vay, nạn nhân có mối quan hệ yêu đương với một nhân viên nữ quê ở Con Tum.
Và cách đó một tuần, người yêu cũ của nhân viên này có đến gặp nạn nhân để trao đổi.
Cơ quan điều tra tiếp tục xác minh mối quan hệ giữa người yêu và bạn trai cũ, liệu có liên quan gì tới cái chết của nạn nhân hay không?
Để giải đáp những câu hỏi ấy, tổ trinh sát tiếp tục đi gặp gỡ nhiều người với hy vọng sẽ tìm ra được manh mối nào đó, dù là mơ hồ nhất.
Phối hợp các công an địa phương xác minh nhanh đối tượng gây án với nạn nhân ở Con Tum thì cũng loại bỏ.
Vì thời điểm đó, đối tượng ở trên đó không thể nào trong đêm.
Đối tượng gây án được. Mâu thuẫn liên quan đến tình ái được loại bỏ, còn đầu mối mâu thuẫn liên quan đến nợ nần tiền bạc thì được biết số tiền vay nhỏ không lớn.
Và các điều tra viên đã gặp những người cho nạn nhân vay thì không có thời gian bất minh nên khẳng định không liên quan đến vụ án.
Ba tổ trinh sát đã lên đường, một tổ tiến hành ra soát các đối tượng trong diện nghi vấn về hành vi trộm cắp cố ý gây thương tích, đối tượng hình sự nổi.
Một tổ ra soát các nhà nghỉ khách sạn để xác định có đối tượng nào lưu trú trên vào đêm xảy ra vụ án giết người hay không.
Tuy nhiên, hiện trường vụ án lại mất một chiếc xe máy và cơ quan điều tra bắt đầu hướng vào việc điều tra và một vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thành lập ban chuyên án do phòng cảnh sát hình sự chủ trì, phối hợp cùng công an huyện Nghĩa Hành và phòng cảnh sát hình sự truy xét các đối tượng nghi vấn.
Các đối tượng nghiện quanh khu vực để điều tra làm rõ.
Sau nhiều biện pháp điều tra nhưng bóng dáng thủ phạm vẫn mịt mù. Ban chuyên án đã chỉ đạo các mũi trinh sát, điều tra viên tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Ra soát tất cả các khách sạn, nhà nghỉ, thậm chí cả trạm y tế, không chỉ ở trong huyện Nghĩa Hành mà còn một số huyện lân cận xem có phát hiện dấu hiệu nào khả nghi hay không.
Đây là đối tượng có tiền án tiền sự, thường xuyên bỏ nhà đi khỏi địa phương cư trú.
Tại cơ quan điều tra, y khẳng định không có mặt tại huyện Nghĩa Hành vào đêm 17 dạng sáng ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Nhưng khi điều tra viên hỏi đêm đó y đi đâu, làm gì thì đối tượng nhất định không chịu khai báo.
Liệu có phải y đang muốn che giấu một hành vi nào đó chưa xác định được?
Đến lúc này, quần chúng nhân dân cung cấp phát hiện một chiếc xe máy vô chủ tại quán cà phê trên địa bàn huyện Nghĩa Hành.
Qua kiểm tra ban đầu.
Thì đúng chiếc xe máy này là chiếc xe máy mà hung thủ đã lấy được tại quán karaoke.
Ban chuyên án nhận định sau khi gây án xong khoảng tầm 3 giờ ngày 30 tháng 4.
Chưa có tiệm cà phê nơi đối tượng bỏ chiếc xe máy, chỉ có thể y sẽ thuê một khách sạn.
Nhà nghỉ nào đợi đến sáng mới rời đi.
Đoàn Nam Phước sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 15A thôn Tỉnh Phú Bắc.
Xã Hành Minh, huyện Nghĩa Hành đang được xem là nghi can số 1 của vụ án.
Tuy nhiên, qua công tác nắm địa bàn, trinh sát nắm được thông tin hiện đối tượng không có mặt tại địa phương.
Có lẽ ngay vào thời điểm ấy, mỗi điều tra viên, trinh sát viên cũng không nghĩ đây sẽ là một vụ án.
Khiến các anh phải thực hiện trò chơi đuổi bắt với hung thủ suốt dọc cung đường vào phía Nam.

Lý đối tượng đưa về cơ quan điều tra.
Ban đầu Đoàn Nam Phước rất ngoan cố, không chịu khai nhận bất cứ điều gì.
Tuy nhiên, y không lý giải được tại sao lại có dấu vân tay tại hiện trường vụ án.
Chiếc xe máy của quán karaoke tại sao lại được y bỏ lại quán cà phê?
Trước các chứng cứ sắc đáng mà cơ quan điều tra đưa ra, Phước vẫn nhất quyết không khai nhận.
Tiếp tục đấu tranh với đối tượng đến ngày thứ ba, đối tượng Đoàn Nam Phước mới cúi đầu nhận tội.
Tuy nhiên, đối tượng khai nhận y dùng nắm đấm sắt để tấn công nạn nhân.
Cho đến khi tử vong.
Ban chuyên án hội ý lại nhận định, muốn bẻ gãy tâm lý đối tượng là phải trực tiếp nắm được mối quan hệ của đối tượng.
Điều kiện hoàn cảnh như thế nào, đặc điểm tâm lý của đối tượng.
Cho nên đã chỉ đạo lực lượng trinh sát xuống trực tiếp tại nơi ở, cư trú của đối tượng để nắm.
Và khi nắm được hết, tiếp tục vào đấu tranh Đoàn Nam Phước.
Đến lúc này đối tượng mới cúi đầu nhận tội.
Phước khai trong một lần hát karaoke.
Có mâu thuẫn với nhân viên phục vụ quán không biết cụ thể tên tuổi nên nảy sinh thù oán.
Khoảng 2 giờ 40 phút sáng ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Phước một mình đi bộ từ nhà đến quán karaoke Bảo Trân để tác động nhân viên quán trả thù dù không biết là ai.
Trên đường đi, Phước nhặt cục đá ven đường và đi bộ ra phía sau.
Mở cửa cổng nhà xe quán karaoke, bật đèn pin điện thoại.
Rồi đi theo hướng cầu thang sắt lên tầng 2 nhưng không thấy ai.
Lên đến tầng 3, thấy Lê Trung Hiếu đang nằm ngủ trong phòng.
Phước dùng cục đá tấn công liên tiếp vào đầu, mặt của nạn nhân cho đến khi tử vong.
Gây án xong, Phước xuống khu vực để xe của quán trộm xe máy của nhân viên rồi tẩu thoát.
Trên đường lẩn trốn, Phước ném cục đá xuống kênh nước ven đường ở xã Hạnh Minh.
Rồi đến nhà nghỉ Trinh ở xã Hành Phước, huyện Nghĩa Hành ngủ và xử lý vết thương ở tay.
6 giờ sáng ngày 18 tháng 2, Phước bình tĩnh lái xe đến quán cà phê Phước Thịnh ở xã Hành Minh ăn sáng uống cà phê và bỏ xe lại đây.
Đến 9 giờ sáng, Phước đón xe khách ra sân bay Chu Lai, mua vé vào thành phố Hồ Chí Minh, rồi tiếp tục đón xe xuống thành phố Thủ Dầu Một trốn.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, Phước bị công an tỉnh Bình Dương và công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Tội phạm giết người cố ý gây thương tích là một trong những tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Có tính chất mức độ nguy hiểm cho xã hội đặc biệt lớn.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ án giết người, cố ý gây thương tích chủ yếu do xuất phát từ mâu thuẫn.
Tranh chấp đất đai, tài sản, ghen tuông tình ái, mâu thuẫn trong gia đình, bột phát khi sử dụng rượu bia.
Mâu thuẫn kéo dài không được giải quyết kịp thời, triệt để, dẫn tới việc nhiều kẻ máu lạnh cầm hung khí sát hại nhau.
Để lại nỗi đau dai dẳng vẫn còn xảy ra.
Ngoài ra, do một số trường hợp thiếu hiểu biết về pháp luật, thiếu tu.
Dưỡng, rèn luyện nhân cách, đạo đức. Không có sự định hướng, giáo dục đúng đắn từ gia đình.
Cũng là nguyên nhân dẫn đến các đối tượng có hành vi giết người, cố ý gây thương tích bằng nhiều thủ đoạn khác nhau.
Từ thực trạng trên, để đấu tranh phòng ngừa tội phạm giết người có hiệu quả, thiết nghĩ.
Lực lượng chức năng làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhất là đối với thanh thiếu niên, duy trì phát huy, xây dựng các mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát triển nâng cao chất lượng các hình thức tự quản.
Tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải từ gia đình đến cộng đồng dân cư, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Cơ sở giáo dục chú trọng địa bàn trọng điểm, phức tạp về trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt là giải quyết kịp thời những mâu thuẫn trong nhân dân, không để phức tạp kéo dài.
Có thể dẫn đến các vụ việc cố ý gây thương tích, giết người gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.